Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lai Châu đang hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án tạm giữ hình sự.
Đối với Phan Xuân Dũng ở huyện Phong Thổ về hành vi vô ý làm chết người.
Trước đó vào ngày 7 tháng 4, ông Lù Kim Mìn ở xã Khổng Lào, huyện Phong Thổ đi bẫy thú ở rừng.
Vào sáng ngày 22 tháng 4, gia đình tìm được thi thể ông Mìn ở hang Nhím trong tình trạng tử thi đang phân hủy.
Lực lượng công an đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra kết quả khám nghiệm tử thi.
Cho thấy nạn nhân chết do bị ba viên đạn bi súng kíp bắn vào vùng đầu và mặt gây tử vong.
Lực lượng công an đã giả soát phát động quần chúng nhân dân tố giác tội phạm và kêu gọi đối tượng gây án ra đầu thú.
Vào khoảng 20 giờ cùng ngày, Phan Xuân Dũng đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ sự việc.
Theo đó vào ngày 8 tháng 4, Dũng đã rủ hai người cùng đến bản khu vực đồi Bãi Châu, bản Cang, xã Mường So săn bắn.
Và đến khoảng 16 giờ, Dũng thấy ở phía dưới ta luy âm có động đậy, tưởng là gà rừng.
Nên đã chĩa súng ngắm bắn. Đến gần kiểm tra thì phát hiện Bình đã bắn nhầm khiến cho ông Lù Kim Mìn tử vong.
Dũng nhờ hai người đi cùng khiêng xác nạn nhân đi giấu vào hang nhím cách nơi xảy ra vụ việc khoảng 300 mét.